Một trận động đất có độ lớn 6,5 đã làm rung chuyển Afghanistan và Pakistan vào tối ngày hôm qua.
Đến thời điểm này, 11 người được xác nhận thiệt mạng, trong đó có cả trẻ em.
Trận động đất với tâm chấn ở độ sâu 187 km nằm cách khu vực trương của vùng núi Hindu Kush 40 km về phía đông nam.
Đây là khu vực giáp biên giới với Pakistan và Tajikistan.
Động đất kéo dài trong khoảng 30 giây và có thể cảm nhận được tại một số khu vực của Ấn Độ.
Hai người được xác nhận thiệt mạng tại Laghman, Afghanistan.
Các trung tâm y tế trên toàn Afghanistan đang được đặt trong tình trạng báo động cao.
Tại Pakistan, nhà chức trách xác nhận ít nhất 180 người đã bị thương nhẹ và được đưa tới bệnh viện tại tỉnh Khyber Pakhtunkhwa.
Trong khi đó, sập mái nhà tại nhiều khu vực ở Tây Bắc của Pakistan là nguyên nhân khiến 9 người thiệt mạng.